Thưa quý vị và các bạn, 90% số doanh nghiệp Việt Nam đã và đang sử dụng tiếp thị trực tuyến để giới thiệu hàng hóa, dịch vụ của mình đến với khách hàng. Đó là thống kê mà các công ty nghiên cứu thị trường đưa ra mới đây. Điều này cho thấy trong khi các kênh quảng cáo truyền thống ngày càng trở nên khó khăn và ít hiệu quả hơn, thì môi trường Internet.

Hay là Cốc Cốc. Trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị cùng tìm hiểu về cuộc đua của doanh nghiệp Việt trên môi trường tiếp thị trực tuyến. Hexagon là một doanh nghiệp chuyên cung cấp dịch vụ thiết kế, thi công các công trình dân dụng.
Dù chỉ mới hoạt động hơn 3 năm, song doanh nghiệp này đã có lượng khách hàng khá lớn và đa dạng, trong đó có cả những khách hàng tới từ nước ngoài.
Một phần không nhỏ trong số những khách hàng này tìm đến Hexagon sau khi tiếp cận thông tin quảng bá trên các kênh như Internet hay Facebook, YouTube.
Một mảng kinh doanh khác của doanh nghiệp này là đào tạo kỹ năng.
Sử dụng các phần mềm chuyên nghiệp cho các sinh viên ngành xây dựng kiến trúc.
Tới nay Hexagon có tới hàng trăm học viên, đại đa số các học viên này tiếp cận thông tin các khóa học qua Internet.
Em biết đến trung tâm đồ họa Hexazone qua tên là trang Facebook cá nhân, khi mà mọi người trong trường, bạn em với lại là các anh chị khóa trước.
Thì chia sẻ rất nhiều những cái clip hướng dẫn học tập của Hexazone với lại những cái sản phẩm của mọi người.
Up lên rất là chất lượng.
Em đã tìm hiểu qua YouTube ạ, và em thấy các cái bài giảng của Hexagon rất là ấn tượng và ngắn gọn nên em đã tìm đến đây để học.
Người tiêu dùng Việt Nam xem sản phẩm trên ứng dụng di động hoặc website. 75%
Dùng điện thoại thông minh để tìm kiếm thông tin về sản phẩm.
Miếng bánh tiếp thị trực tuyến ngày càng phình to hơn trước.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, đại diện doanh nghiệp này cho rằng.
Tiếp thị trực tuyến là một kênh hết sức quan trọng.
Và đóng góp lớn vào sự phát triển của họ trong thời gian qua. Doanh nghiệp chúng tôi là doanh nghiệp mà chúng tôi chuyên tham gia vào các cái dự án diễn họa trong nước và ngoài nước. Thì trong nước đã cần marketing online rồi và ngoài nước thì chúng tôi càng cần phải nhiều cái kênh để truyền bá cái thương hiệu của chúng tôi đến các đối tác ở nước ngoài nữa. Thì những cái đấy nó là cái công cụ bắt buộc mà bất kỳ một cái doanh nghiệp nào cũng cần phải sử dụng thật là với một cái sự chú ý rất là cao.
Để đem lại cái hiệu quả để truyền bá thương hiệu của mình đến các đối tác cả ở trong lẫn ngoài nước được.
Sự nở rộ các kênh tiếp thị trực tuyến và sự biến mất của một số kênh khác như Yahoo Messenger, Yahoo Mail.
Khiến cho các doanh nghiệp Việt không còn quá chú trọng tìm hiểu những kỹ năng, kỹ thuật chuyên biệt của từng kênh quảng bá.
Thay vào đó, họ lựa chọn chiến lược quảng bá đa kênh và tập trung vào chiến lược tổng thể.
Thay vì tập trung vào một vài kênh quan trọng.
Hiện tại thì có rất nhiều kênh có thể giúp chúng ta quảng bá được thương hiệu.
Và cái việc quan trọng nhất của một doanh nghiệp đó là phải định hình nên một cái chiến lược sử dụng đa kênh.
Để giúp chúng ta tiếp cận được với những cái đối tượng khách hàng tiềm năng.
Và như anh biết thì bây giờ cái công cụ và các tool và các nền tảng xã hội trong thời đại 4.0 này thay đổi rất là nhanh.
Cho nên là về cơ bản là chúng ta sẽ phải có một cái tư duy chiến lược bài bản sử dụng đa kênh.
Để chúng ta có thể làm một cái việc quảng bá thương hiệu và bán hàng của chúng ta một cách hiệu quả.
Còn nếu như mà bây giờ chúng ta mà chỉ đi sâu vào một kênh.
Vào một cái tool công cụ nhất định thì nó tương đối là phiến diện.
Và đôi khi nó chính là cái rủi ro mà trong một tương lai sớm chúng ta sẽ phải trả giá.
Cái tool marketing á, nó thay đổi giống như là cái hành vi của người tiêu dùng.
Có thể thay đổi gọi là overnight.
Nghĩa là từ ngày hôm nay sang ngày hôm sau đã có sự thay đổi hoàn toàn khác biệt rồi.
Cho nên cái chuyện mà khi mà mình có một cái nền tảng vững chắc về marketing online.
Mình tìm hiểu những thông tin và mình keep track tại những cái thay đổi của marketing online hàng ngày, hàng giờ.
Để mình đưa ra được quyết định nó sẽ chính xác hơn là mình đi tập trung vào.
Là học hỏi những cái tool marketing online một cách cụ thể.
Để mà từ đó thì sau này khi mà làm marketing online.
Mình không thể sử dụng một cái kênh mà như tôi nói qua cái bài thuyết trình của mình.
Thì cái chuyện sử dụng đa kênh, đa phương tiện.
Nó sẽ là một cái xu hướng tất yếu trong tương lai để mà giữ chân được người tiêu dùng.
Hexagon chỉ là một trong rất nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã sử dụng tiếp thị trực tuyến.
Để quảng bá thương hiệu, sản phẩm và phát triển kinh doanh.
Thống kê của các công ty nghiên cứu thị trường cho thấy.
Hiện nay có tới 90% doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào tiếp thị trực tuyến.
Trong đó có tiếp thị di động.
Các doanh nghiệp dành trung bình 60% chi phí truyền thông cho nền tảng di động.
Thậm chí con số này có thể lên đến 80% nếu khách hàng tiềm năng.
Là những người thường xuyên sử dụng thiết bị di động.
Cùng với đó là việc nở rộ những phương thức, những công cụ để tìm hiểu hành vi.
Thói quen và sở thích của người dùng internet để tối ưu hóa quyết định truyền thông của doanh nghiệp.
Một trong những cái thách thức lớn nhất của họ đó là phải tìm ra.
Được đâu là những cái điểm chạm của người tiêu dùng khi họ tìm kiếm những cái thông tin.
Để đưa ra quyết định của mình và có thể nói rằng là cái quyết định của người tiêu dùng.
Khi mà đưa ra bây giờ càng ngày càng phức tạp.
Việc nắm bắt nó không hề là dễ dàng và họ phải sử dụng rất là nhiều những cái phương thức.
Để mà track được hay là để mình có thể theo dõi được những cái hành vi của người tiêu dùng.
Để từ đó đưa ra được những cái chiến lược truyền thông phù hợp.
Và một trong những cái thách thức lớn nhất đó chính là làm sao để có thể truyền thông.
Cho người tiêu dùng ngay.
Cái thời điểm khi mà họ tìm kiếm thông tin.
Nhu cầu tiếp thị trực tuyến của các doanh nghiệp Việt tăng lên nhanh chóng.
Kéo theo sự nở rộ các kênh tiếp thị trực tuyến.
Trong đó các tên tuổi lớn từ nước ngoài như Facebook, YouTube đang chiếm ưu thế lớn.
Theo số liệu của các hãng nghiên cứu thị trường AC Nielsen và TNS.
Google đang chiếm tới 95% thị trường tìm kiếm trực tuyến.
Và đem lại khoảng 70% lượng truy cập cho các website tại Việt Nam.
Trong khi đó, Facebook với 61% dân số Việt Nam sử dụng.
đang đứng đầu thị phần tiếp thị mạng xã hội tại Việt Nam.
Tuy nhiên, thời gian qua cũng ghi nhận sự vươn lên mạnh mẽ.
Của một số kênh tiếp thị trực tuyến do người Việt phát triển.
Trong đó nổi bật là Zalo.
Với lượng người sử dụng lớn và đa dạng, chiếm tới 45% dân số Việt Nam.
Zalo đã vượt qua các kênh tiếp thị hàng đầu thế giới như Instagram, Twitter.
Hisky để vươn lên đứng thứ tư cuộc đua giành thị phần tại Việt Nam.
Ở Zalo chúng tôi thì có hai nhóm sản phẩm dành cho marketing.
Và nhóm thứ nhất là nhóm dành cho các nhãn hàng.
Chúng tôi có một danh mục sản phẩm rất là lớn, gồm rất nhiều sản phẩm đa dạng.
Ví dụ như là video, quảng cáo banner, quảng cáo nội dung.
Nhóm sản phẩm thứ hai là nhóm sản phẩm dành cho thương mại điện tử.
Chúng tôi có hệ thống tự phục vụ cũng như là một mạng lưới các đối tác rất là rộng.
Và đối với nhóm sản phẩm này, chúng tôi tập trung vào tối ưu hóa.
Cái kết quả bán hàng dành cho các doanh nghiệp.
Một trong những mối quan tâm hàng đầu của các doanh nghiệp.
Khi quyết định tiếp thị trực tuyến là hiệu quả của chiến dịch tiếp thị.
Để tối đa hóa hiệu quả, cần có các công cụ phân tích khách hàng.
Cũng như đánh giá tiềm năng mua hàng của các nhóm khách hàng khác nhau.
Ở các độ tuổi, địa điểm khác nhau.
Hiện tại, trí tuệ nhân tạo đã được sử dụng để thực hiện phần việc này.
Đó là chủ đề của cuộc hội thảo diễn ra tại Hà Nội mới đây.
Đối với ứng dụng về trí tuệ nhân tạo đó.
Thì thực ra đây là một cái thuật ngữ nó cũng không còn mới mẻ gì.
Đối với các nhà marketer.
Bởi vì rõ ràng là bây giờ trong một kỷ nguyên gọi là kỷ nguyên Big Data.
Thì tất cả mọi người đều phải sử dụng những cái trí tuệ nhân tạo.
Hay là machine learning để mà có thể nắm bắt được những cái thông tin.
Và có thể hệ thống hóa được những cái thông tin về người tiêu dùng.
Để mà từ đó đưa ra được những cái chiến lược phù hợp.
Và những cái thời điểm làm marketing một cách phù hợp như tôi có nói đó.
Là người tiêu dùng bây giờ, để mà tiếp cận người tiêu dùng.
Mình không chỉ sử dụng những cái số liệu.
Quá khứ mà sử dụng ngay tại những cái số liệu hiện tại người sử dụng.
Đang làm cái gì để mình đưa ra được ngay những cái chiến lược marketing phù hợp.
Những cái thông điệp truyền thông phù hợp.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp tham gia quảng cáo trực tuyến.
Cũng hết sức quan tâm tới vấn đề an toàn thương hiệu.
Trong khi những doanh nghiệp cung cấp dịch vụ giáo dục.
Không muốn chạy quảng cáo trên trang báo có thông tin về bạo hành.
Thì các doanh nghiệp cung cấp đồ ăn không muốn chạy quảng cáo cạnh thông tin về an toàn thực phẩm.
Hiện tại bây giờ thì cái vấn đề an toàn thương hiệu tương đối là nóng.
Tương đối là hot cái thời gian gần đây.
Và nó sẽ rất là làm ảnh hưởng đến cái thương hiệu của các nhà quảng cáo.
Nếu như mà thương hiệu của các anh chị xuất hiện bên cạnh các cái nội dung.
Các cái tin bài mà xấu có thể là gây ảnh hưởng đến cái thương hiệu của anh chị.
Thì cụ thể là như một đơn vị chứng nhận quảng cáo IAS.
Họ đã đo thì tại Việt Nam hiện tại bây giờ cái độ an toàn thương hiệu là chỉ có.
76,3%, hơn 76% một chút.
Thì như vậy thì với khoảng là 34% còn lại.
Còn lại. Với 24% còn lại thì nó sẽ làm cho là cái phần đấy là cái phần lãng phí ngân sách quảng cáo.
Tuy nhiên, trong khi các kênh tiếp thị trực tuyến lớn như YouTube, Facebook.
Đang tìm cách giảm thiểu rủi ro an toàn thương hiệu cho khách hàng.
Bằng các công cụ nhận diện tự động sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Thì cốc cốc.
Một trình duyệt do người Việt phát triển đã loại bỏ hoàn toàn rủi ro này.
Với Cốc Cốc của chúng tôi thì hiện tại bây giờ là chúng tôi đang có một cái hệ thống quảng cáo tương đối là tối ưu.
Để có thể là đảm bảo được cho các anh chị là cái độ an toàn thương hiệu lên đấy 99%.
Theo chứng nhận của IAS.
Thì đó chính là những cái quảng cáo trên tóc mới của chúng tôi là hầu hết là có.
Một cái đội ngũ.
Để có thể là kiểm duyệt từng tin bài, từng hình ảnh xuất hiện ở trên đó.
Cũng như là chúng tôi có một cái loại hình quảng cáo là browser skin.
Hiển thị toàn màn hình luôn, là sẽ quảng cáo của anh chị là sẽ được hiển thị toàn màn hình.
Chiếm trọn sự.
Thu hút của khán giả, của người xem.
Mà không hề bị ảnh hưởng gì đến.
Không hề bị ảnh hưởng gì đến thương hiệu của anh chị bởi vì nó sẽ không hề xuất hiện.
Bên cạnh bất kỳ một cái tin bài nào khác.
Với những nỗ lực tìm hướng đi riêng.
Đáp ứng tốt hơn nhu cầu của các doanh nghiệp.
Thời gian qua.
Zalo, Cốc Cốc và một số nhà cung cấp giải pháp tiếp thị trực tuyến tại Việt Nam.
Đã có bước tiến đáng kể.
Trong việc giành lại thị phần.
Vốn bị chiếm giữ bởi các doanh nghiệp nước ngoài.
Zalo đã vượt qua Line và Kakao.
Trong khi Cốc Cốc đã vượt qua Internet Explorer của Microsoft.
từ năm hai nghìn mười bảy
Thì cái số.
Tổng doanh thu.
Của cái thương mại điện tử.
Của cái online marketing.
Là Facebook với Google đã chiếm đến 80% rồi.
Cái thị trường thì nó luôn luôn là biến động.
Như các anh chị biết thì là hiện tại bây giờ.
Cái thống kê là nó đã không còn là như thế nữa.
Google và Facebook thì họ đã bị giảm thị phần tại Việt Nam và thay vào đó.
Là các cái hệ thống quảng cáo nội địa.
Ví dụ như là quảng cáo Cốc Cốc này hay là các local ad network khác.
Tại Việt Nam.
Thì hiện tại bây giờ là.
Như vậy là để thấy được là cái thị phần là đã được chia sẻ hết.
Chia sẻ bớt đi cho các cái nền tảng khác.
Không hẳn chỉ là các ông lớn như là Google hay Facebook.
Bình luận về sự vươn lên mạnh.
Đại diện của một số doanh nghiệp Việt cho biết.
Họ vẫn có những lợi thế nhất định trong cuộc cạnh tranh với các nhà cung cấp dịch vụ tiếp thị trực tuyến.
Tới từ nước ngoài.
Chúng tôi xác định là các lợi thế của Zalo thứ nhất là.
Một tập người dùng rất là lớn và hiện giờ về mặt độ phủ thì chúng tôi là doanh nghiệp có độ phủ người dùng trên internet lớn nhất Việt Nam.
Thứ hai là.
Sự hiểu biết về người dùng, chúng tôi là một doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực internet rất nhiều năm.
Một trong những doanh nghiệp đầu tiên của Việt Nam và chúng tôi đã.
Thấy được sự thay đổi cũng như là thấy được các cái xu hướng người dùng.
Trong rất nhiều năm qua của chúng tôi luôn.
Cố gắng là đi tiên phong trong việc mà.
Đón nhận các cái xu hướng mới của người dùng và làm sao để.
Ứng dụng nó thành các sản phẩm để phục vụ người dùng.
Tôi tin là với năm 2018 này và sang năm 2019.
Thì là thị trường online marketing sẽ ngày càng sôi động hơn nữa.
Và đồng thời là sẽ có càng nhiều cơ hội hơn nữa cho các cái.
Local nền tảng của Việt Nam phát triển và sẽ cạnh tranh được với Google cũng như là Facebook.
Doanh nghiệp cung cấp hàng hóa dịch vụ đẩy mạnh tiếp thị trực tuyến.
Doanh nghiệp cung cấp công cụ liên tục tối ưu hóa tính năng nhằm mang lại hiệu quả cao nhất.
Chắc chắn thị trường tiếp thị trực tuyến sẽ vẫn tiếp tục giữ vững đà phát triển.
Trên dưới 28% mỗi năm.
Và mang lại giá trị thiết thực cho cả nhà bán hàng cũng như lợi nhuận.
Cho nhà cung cấp công cụ quảng cáo.
Thưa quý vị, tiếp thị trực tuyến với hình thức đa dạng hiện đại.
Mở ra những cơ hội lớn cho các doanh nghiệp.
Trong việc tiếp cận khách hàng tiềm năng, quảng bá thương hiệu và giới thiệu sản phẩm.
Trong khi các doanh nghiệp hàng đầu thế giới như là Google hay là Facebook.
Sở hữu ưu thế về thương hiệu mạnh.
Về sự tích hợp.
Của những công cụ hiện đại.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo thì các kênh tiếp thị trực tuyến do người Việt.
Làm chủ cũng đã có những nỗ lực vượt bậc để giành lại thị phần.
Và với lợi thế về sự hiểu biết thực tế kinh doanh.
Cũng như là tập quán người dùng internet.
Tập quán khách hàng.
Chắc chắn trong thời gian tới, các kênh tiếp thị trực tuyến do người Việt sở hữu.
Sẽ tiếp tục phát triển.
Đáp ứng tốt hơn nhu cầu của các doanh nghiệp.
Cũng như là khách hàng trong nước.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.

xin kính chào và hẹn gặp lại